Điện Kremlin cho biết ngày hôm nay, Tổng thống nước này Vladimir Putin đã thảo luận với Hội đồng An ninh Liên bang Nga về chiến dịch quân sự đặc biệt mà Moscow đang triển khai tại miền đông Ukraine.
Trong khi đó, cùng ngày, trả lời phỏng vấn của truyền thông, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov nhấn mạnh bất kỳ lô vũ khí nào được vận chuyển đến Ukraine đều sẽ trở thành mục tiêu hợp pháp của Nga.
Và Moscow sẽ không cho phép các nước khác cung cấp hệ thống tên lửa phòng không S-300 cho Kiev.
Ông khẳng định Moscow muốn nhận được những đảm bảo an ninh chung cho cả Nga và Ukraine cũng như toàn châu Âu.
Cùng ngày, Tổng thống Nga Vladimir Putin và Thủ tướng Đức Olaf Scholz đã có cuộc điện đàm kéo dài 1 giờ đồng hồ về cuộc xung đột ở Ukraine.
Trong cuộc điện đàm, Tổng thống Putin cho biết nước này vẫn muốn tiếp tục đàm phán và sẵn sàng tìm kiếm một giải pháp phù hợp với cách tiếp cận dựa trên nguyên tắc của Moscow.
Trong khi đó, người phát ngôn của chính phủ Đức cho biết trong cuộc điện đàm, Thủ tướng Olaf Scholz đã kêu gọi một lệnh ngừng bắn tại Ukraine.
Đồng thời nhấn mạnh rằng cần cải thiện tình hình nhân đạo và đạt được tiến bộ trong việc tìm ra các giải pháp ngoại giao càng.